Sau nhiều ngày xét xử và nghị án, chiều qua Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên án vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba đối với 23 bị cáo.
Như vậy, ngoài bị cáo Nguyễn Thái Luyện và Võ Thị Thanh Mai, các bị cáo còn lại đều được tuyên mức án nhẹ hơn mức án mà Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề nghị.